Tổ chức nghiên cứu Global Energy Monitor GEM công bố, dù tỷ lệ bổ sung năng lượng tái tạo cao kỷ lục.
Nhưng đã có gần 70 gigawatt công suất điện than mới đã được đưa vào vận hành trên toàn thế giới vào năm ngoái.
Trong đó có 47,4 gigawatt ở Trung Quốc, tương đương mức tăng 2% trong năm ngoái, mức tăng hàng năm cao nhất kể từ năm 2016.
Báo cáo GEM cho biết, kể từ khi thỏa thuận Paris được ký kết vào năm 2015,
Năm quốc gia đã cắt giảm công suất điện than, nhưng 35 quốc gia đã tăng công suất.
Theo Cơ quan Năng lượng Quốc tế, để duy trì nhiệt độ trung bình toàn cầu tăng trong ngưỡng quan trọng là 1,5 độ C.
Tương đương với 2,7 độ F, công suất điện than toàn cầu cần phải được loại bỏ vào năm 2040.
GEM ước tính việc loại bỏ dần như vậy sẽ yêu cầu đóng cửa trung bình 126 gigawatt điện than mỗi năm.
Tương đương với hai nhà máy mỗi tuần, ngay cả khi không bổ sung công suất mới.
Metansat, một vệ tinh đo lượng khí thải metan toàn cầu chủ yếu xuất phát từ ngành công nghiệp dầu khí.
Đã được phóng thành công lên không gian bằng tên lửa.
Đẩy Transporter 10 của hãng SpaceX Hoa Kỳ vào ngày 4 tháng 3 năm 2024 vừa qua.
Từ sân bay vũ trụ ở tiểu bang California. Khí metan đến từ hoạt động của con người.
Chịu trách nhiệm cho gần 1/3 hiện tượng nhiệt độ trái đất nóng lên.
Metansat sẽ tạo ra một bản đồ nhiệt phát thải metan có độ phân giải cao đến từ các nguồn khu vực phát thải.
Và dữ liệu của nó sẽ được công chúng truy cập miễn phí với nỗ lực nhằm đem lại sự minh bạch.
Về khí thải metan trong lĩnh vực dầu khí.
Theo tuyên bố của IDF, Metansat sẽ tạo ra một lượng lớn dữ liệu khi chỉ ra có bao nhiêu khí metan.
Rò rỉ xuất phát từ đâu, ai chịu trách nhiệm và lượng khí thải đó tăng hay giảm theo thời gian.
Đo nồng độ khí metan thấp tới 3 phần tỷ, Metansat sẽ buộc các công ty dầu khí.
Phải chịu trách nhiệm về lượng khí thải metan ra môi trường.
Dự thảo nghị định quy định cơ chế chính sách khuyến khích phát triển điện mặt trời mái nhà.
Của Bộ Công Thương đề xuất nhóm đối tượng được áp dụng, bao gồm nhà dân, cơ quan công sở.
Khu công nghiệp. Hệ thống điện mặt trời này để tự sử dụng, tự sản, tự tiêu.
Hoặc có liên kết hoặc không liên kết với hệ thống điện quốc gia, không kinh doanh.
Không bán điện cho tổ chức cá nhân khác.
Ba chính sách khuyến khích chủ yếu đối với điện mặt trời mái nhà là cho phép lắp đặt không cần.
Theo quy hoạch điện 8, các nguồn điện mặt trời mái nhà được liên kết và phát công suất dư thừa.
Lên lưới điện quốc gia với mức giá theo thời điểm, hỗ trợ lãi suất khi đầu tư thiết bị lưu trữ điện.
Dự thảo nghị định hướng đến những giải pháp cải cách, rút ngắn thủ tục hành chính về môi trường.
Xây dựng, phòng cháy chữa cháy trong cấp phép lắp đặt điện mặt trời mái nhà, hỗ trợ lãi suất ưu đãi.
Tiêu chí xác định điện nền hình thành từ lưu trữ điện mặt trời mái nhà, thẩm quyền cấp tín chỉ xanh.
Cho doanh nghiệp sử dụng điện mặt trời mái nhà trong sản xuất, tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật kiểm soát.
Bảo đảm an toàn khi phát hoặc không phát nguồn điện dư lên lưới điện.
Dự thảo nghị định về cơ chế mua bán điện trực tiếp sẽ được Bộ Công Thương trình Chính phủ vào đầu tháng 5 năm.
2024, Bộ Công Thương hiện thành lập ban soạn thảo, tổ biên tập xây dựng nghị định của Chính phủ về cơ chế mua bán điện trực tiếp DPPA.
Và đề cương dự thảo nghị định của chính phủ về DPPA.
Các chính sách khi xây dựng sẽ được xoay quanh bốn vấn đề cụ thể.
Thứ nhất là về cơ chế giá, phải thông qua cơ chế giá để điều tiết, bao gồm giá truyền tải, giá sản xuất, giá phân phối.
Thứ hai là thông qua thủ tục hành chính để giải quyết các vấn đề phát sinh.
Thứ ba là về đối tượng mua có thể mở rộng nếu có nhu cầu.
Thứ tư, với các đối tượng bán, cần cân nhắc để có thể khuyến khích phát triển năng lượng tái tạo, điện sạch gồm nắng, gió, sinh khối và thủy điện.
Trong các tháng 5 và tháng 6 năm 2023, thiếu điện nghiêm trọng xảy ra tại khu vực miền Bắc.
Năm 2024, để bảo đảm an ninh năng lượng, an ninh cung cấp điện và không để xảy ra thiếu điện trong bất kỳ tình huống nào.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo phải đẩy mạnh thực hiện nghiêm túc, thực chất và có hiệu quả chỉ thị về tăng cường tiết kiệm điện.
Chương trình quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả, chương trình quản lý nhu cầu điện.
Chuyển đổi năng lượng xanh, sạch, phối hợp nghiên cứu, thúc đẩy sản xuất trong nước, ứng dụng công nghệ, đổi mới sáng tạo, tăng năng suất lao động trong lĩnh vực năng lượng. Trong

từ tháng bốn đến tháng bảy tốc độ tăng trưởng công suất cực đại riêng miền bắc dự kiến đạt hơn hai mươi bảy mw tăng mười bảy so với kỷ lục vận hành cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba

Trong năm 2024 thì bên mình cũng có đưa ra rất nhiều cái kế hoạch với lại cái giải pháp để đối ứng. Ví dụ như là có thể là thuê máy phát này hoặc là tăng cường sử dụng cái năng lượng mặt trời để bù đắp vào cái lượng điện bị thiếu.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo về việc phối hợp nghiên cứu, thúc đẩy sản xuất trong nước, ứng dụng công nghệ, đổi mới sáng tạo, tăng năng suất lao động trong lĩnh vực năng lượng.
Các công nghệ mới cũng đã được nghiên cứu và khuyến khích ứng dụng trong hoạt động sản xuất kinh doanh. Sản phẩm của chúng tôi tích hợp vào nó không đơn thuần chỉ là đo muốn mức tiêu thụ điện mà nó còn giúp giám sát về máy, năng suất máy và từ đấy nó giúp phân tích tổng thể được cái hiệu suất sử dụng tổng thể của nhà máy, và với mức sử dụng điện, với cái mức hiệu suất sử dụng tổng thể đấy thì.
Chủ nhà máy sẽ biết được là ví dụ sản xuất ra ngừng này sản phẩm thì là họ tiêu thụ hết bao nhiêu điện và cái sự thay đổi của mức tiêu thụ điện đấy theo ngày, theo tháng, theo năm để họ tính ra được các cái hiệu quả sử dụng vận hành. Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, nắng nóng sẽ đến sớm trong năm 2024. Điều này có thể ảnh hưởng tới việc cung ứng điện cho hệ thống, đặc biệt là tại khu vực phía Bắc, khi nhu cầu sử dụng điện tăng cao so với kế hoạch.
Nhu cầu sử dụng điện khu vực miền Bắc bao gồm điện sinh hoạt và công nghiệp khoảng 25.000 MW.
Nếu tăng trưởng 10% một năm thì sẽ cần.
Thêm 2.500 MW. Như vậy mỗi năm cần có thêm một nhà máy thủy điện Sơn La nữa đi vào vận hành mới có thể đáp ứng được tốc độ tăng trưởng, phụ tải nhu cầu sử dụng điện của khu vực miền Bắc. Mức tăng này cũng được xem là sức ép nặng nề với ngành điện.
Bên cạnh những cái giải pháp về đảm bảo cung ứng đủ nhiên liệu, giải pháp vận hành an toàn, tối ưu và tin cậy các cái nhà máy điện và hệ thống truyền tải phân phối điện, thì giải pháp tiết kiệm điện được Bộ Công Thương chúng tôi xem là một.
Trong những giải pháp quan trọng đóng góp cho việc đảm bảo an ninh cung ứng điện trong năm 2024, đặc biệt là trong mùa khô và mùa nắng nóng năm nay.
Hiện nay, Trung tâm Điều độ Hệ thống điện Quốc gia có chiến lược tích nước ở các hồ thủy điện để sử dụng khi cần thiết. Đến nay, chứa được 11 tỷ mét khối nước, gấp 2,7 lần cùng với thời điểm năm ngoái.
Ngoài ra, Tập đoàn Điện lực Việt Nam cũng chỉ đạo vận hành tối đa các nhà máy nhiệt điện, nhất là các nhà máy ở miền Bắc.
Trong bối cảnh áp lực về cung ứng điện và trước sự khắc nghiệt của thời tiết, việc chung tay của các doanh nghiệp trong việc nâng cao hiệu quả và sử dụng điện tiết kiệm là một giải pháp thiết thực để sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Ô tô xăng lai điện, thường được gọi là hybrid, đã gia tăng doanh số nhanh hơn xe điện ở nhiều thị trường lớn trong năm ngoái.
Theo số liệu của Marklife, doanh số xe hybrid tăng 30% trong năm 2023 tại 14 nước.
Trong đó có Trung Quốc, Nhật Bản và Mỹ lên 4,21 triệu chiếc.
Dù xe điện luôn là tâm điểm chú ý của ngành ô tô ngày nay, thế nhưng kết quả kinh doanh của nó lại không tương xứng.
Trong năm 2023, một chiếc ô tô điện chỉ mất 25 ngày kể từ ngày xuất xưởng để bán được, thì đến thời điểm này phải mất 72 ngày để bán được một chiếc xe điện.
Ngược lại, xe xăng lai điện chứng kiến doanh số nhảy vọt gấp 5 lần xe điện trong tháng 2.
Thêm vào đó, nó còn nhận được nhiều giải thưởng.
Các nhà sản xuất xe nhận.
Ra rằng doanh số hiện tại là quan trọng nhất, quan trọng hơn cả tương lai.
Sự chậm trễ trong việc đưa ra thị trường các mẫu xe điện giá rẻ đang khiến người tiêu dùng e ngại với loại xe này.
Giá xe điện của Tesla trung bình ở mức 44.500 đô trong quý trước vẫn khá cao.
Trong khi đó, Toyota giới thiệu các mẫu xe lai chỉ từ 6.700 đô.
Honda và Hyundai cũng đưa ra nhiều lựa chọn giá mềm.
Sự tiện lợi vẫn là một trở ngại của xe điện.
Một chiếc xe điện phải mất 30 phút sạc để di chuyển 150 km, gấp 10 lần thời gian một chiếc xe lai tạt vào trạm xăng để tiếp nhiên liệu.
Không có gì đột biến trong cơ cấu sản phẩm của Toyota.
Và thực tế chỉ chứng minh những gì mọi người đã nghi ngờ và mỉa mai sản phẩm của chúng tôi là hoàn toàn sai.
Những mẫu xe lai của chúng tôi đang dẫn dắt thị trường.
Kia ước tính tỷ lệ xe xăng lai điện sẽ chiếm 19% tổng doanh số bán xe.
Tương đương với 800.000 chiếc.
Vào năm 2028, cao hơn so với mức 12%, tức là 372.000 chiếc trong năm nay.
Ngoài ra, Kia cũng sẽ tiếp tục tăng cường sản xuất xe điện, ra mắt các mẫu xe cho thị trường đại chúng, bất chấp nhu cầu xe không phát thải thấp hơn.
Công nghệ sạc và hạ tầng sạc cũng được dự báo sẽ sớm khắc phục những điểm yếu của xe điện.
Bộ phận nghiên cứu của các hãng ô tô cũng đang tăng cường hoạt động nghiên cứu và phát triển để cải tiến xe điện như giảm trọng lượng xe nhằm thúc đẩy sự phổ biến của loại xe này.
Vì thế, xu hướng tăng trưởng của xe lai sẽ không bền vững và không thể kéo dài mãi.